Năm 2019, công tác đào tạo nghề lao động nông thôn đã được các ban ngành đoàn thể thành phố Cần Thơ và người lao động quan tâm.
Và cũng là một trong những giải pháp nâng cao tỷ lệ giảm nghèo, giảm nghèo bền vững của thành phố.
Cụ thể, thành phố Cần Thơ đã thực hiện tổ chức dạy nghề được 118 trên 119 lớp, đạt tỷ lệ 99,2% với gần 4.000 người.
Tỷ lệ có việc làm sau đào tạo đạt 92%, vượt 10% so với chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Hướng tới việc triển khai thực hiện kế hoạch đào tạo nghề cho lao động nông thôn năm 2020 đạt hiệu quả tốt.
Thành phố đã đổi mới công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người lao động về vị trí, vai trò của công tác dạy nghề và giải quyết việc làm.
Từng bước làm thay đổi tư duy, nhận thức của người lao động về học nghề vừa là nghĩa vụ vừa là quyền lợi của người lao động.
Từ đó chủ động và tích cực tham gia học nghề để giải quyết việc làm.
Giới thiệu tư vấn việc làm miễn phí cho người lao động, ưu tiên xét cho vay vốn với lãi suất ưu đãi, khuyến khích lao động nông thôn tự tạo việc làm mới sau khi học nghề.